Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn qua thôn Quỳ Chữ, xã Hoàng Quỳ, huyện Hàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, làm 3 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương nặng.
Thời điểm trên, xe ô tô con biển kiểm soát 36B 2286 chở 8 người, gồm 6 người lớn và 2 trẻ em, lưu thông hướng từ thành phố Thanh Hóa đến xã Hoàng Quỳ.
Khi đang qua đường để rẽ vào thôn Quỳ Chữ thì bị ô tô khách biển kiểm soát 98B 02266 chạy hướng Hà Nội Thanh Hóa đâm ngang hông xe.
Cú đâm mạnh khiến xe ô tô con bị kéo đi khoảng 20 mét và văng vào tường nhà dân bên đường.
Tám người trên xe con đều bị thương nặng, trong đó ba người nguy kịch đã tử vong ngay trên đường đi cấp cứu.
Hiện lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.